Bạn, cần tôi, cần cả thế giới. Bạo lực và xâm hại trẻ em là vấn nạn toàn cầu và đang có xu hướng gia tăng ở nhiều nơi trên thế giới.
Chỉ tính riêng tại Việt Nam, trung bình mỗi năm có hơn 2.000 trẻ em bị bạo lực và bị xâm hại nghiêm trọng cần được bảo vệ.
Trẻ em bị bạo lực phần lớn là do những người thân trong gia đình và nhà trường như cha mẹ hay thầy cô, bạn bè.
Chính phủ Việt Nam đã xây dựng khung pháp lý và nhiều chính sách quan trọng để bảo đảm môi trường sống an toàn cho trẻ.
Bên cạnh đó, nhiều hoạt động, hệ thống trợ giúp, tư vấn, xây dựng môi trường sống an toàn cho trẻ em đã và đang được triển khai tại nhiều địa phương trên cả nước.
Tham dự lễ phát động, đại diện tổ chức Tầm nhìn Thế giới khu vực Đông Nam Á đánh giá cao những nỗ lực của Việt Nam trong thời gian qua.
Chúng tôi đánh giá cao những nỗ lực của Việt Nam. Đây là một trong những quốc gia đầu tiên khởi động chương trình này.
Và chúng tôi hy vọng chương trình này được khởi động tại Việt Nam sẽ là ví dụ cho toàn bộ khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Chúng tôi nghĩ rằng nếu tất cả chúng ta cùng chung tay sẽ tạo ra sự ảnh hưởng tới hàng triệu trẻ em đang ở thế yếu, bị bạo lực về thể xác.
Hưởng ứng sáng kiến toàn cầu 5 năm của Tổ chức Tầm nhìn Thế giới, từ năm 2017 đến năm 2022, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã ký văn bản cam kết với Tổ chức Tầm nhìn Thế giới.
Sáng kiến này sẽ được lồng ghép vào chương trình bảo vệ trẻ em bằng những hoạt động thiết thực nhằm thay đổi nhận thức của người dân tại 32 huyện thuộc 14 tỉnh, thành phố. Chuyển sang phần tin quốc.